Đại dịch Covid-19 đã và đang tác động rất mạnh đến toàn thế giới, trong đó có Việt Nam.
Trong thời gian qua thì tất cả các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đều phải tạm dừng.
Tuy nhiên, các nghệ sĩ nói chung và nghệ sĩ đang làm việc tại Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam nói riêng.
Vẫn giữ tinh thần lạc quan, tích cực, tự luyện tập, sáng tạo, tăng cường kỹ năng.
Mới đây, nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam ra mắt video clip.
Một ngày cùng các nghệ sĩ nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam và những người bạn trên mạng xã hội.
Video clip là những lát cắt nhẹ nhàng, vui vẻ về các hoạt động trong một ngày.
Tại nhà của các nghệ sĩ khi thực hiện các chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ và thành phố Hà Nội.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Với các nghệ sĩ, dù không đến nhà hát, sàn tập, họ vẫn tìm mọi cách để không lãng phí thời gian.
Hăng say tập luyện, chờ ngày được quay trở lại bùng nổ trên sân khấu.
Trước đó, nhiều nghệ sĩ của Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.
Đã sáng tác và cho ra mắt những sản phẩm nghệ thuật.
Tham gia công tác tuyên truyền, cổ vũ các lực lượng, cộng đồng chống dịch.
Như tác phẩm Ước nguyện của nhạc sĩ Đỗ Phương.
Thế giới cùng chống đại dịch virus corona.
Mẹ ơi con sẽ về của ca sĩ Bùi Trang.
Vượt qua cái chết của ca sĩ Tố Loan.
Clip Một ngày cùng các nghệ sĩ nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Và những người bạn đã truyền năng lượng tích cực.
Tinh thần lạc quan, tình yêu, sự kết nối đến cộng đồng.